Cơ quan kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh Hàn Quốc cho biết là trong bối cảnh dịch COVID-19.
Đang có xu hướng lây nhiễm tại Trung Quốc, Hàn Quốc sẽ theo dõi sát sao tình hình và tích cực xử lý.
Nhanh chóng để bảo đảm việc cung cấp vật phẩm thiết yếu như là thuốc cảm cúm và vấn đề phòng dịch trong nước.
Trước đó, Cơ quan Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc đã đưa Trung Quốc vào danh sách.
Quốc gia kiểm dịch mục tiêu từ ngày 16 tháng 12 để tăng cường kiểm dịch đối với người nhập cảnh từ nước này.
Theo quy định mới thì người tới từ Trung Quốc và người đi cùng sẽ phải xét nghiệm PCR nếu có triệu chứng.
Hoặc thân nhiệt vượt quá 37,3 độ C khi nhập cảnh.
Ngày 28 tháng 12, Hàn Quốc ghi nhận khoảng 87.000 ca mắc mới COVID-19, giảm 600 ca so với tuần trước.
Số ca nhiễm mới có xu thế tăng đều đặn. Số ca bệnh nặng đang được điều trị tại các cơ sở y tế là 587 ca.
Duy trì mốc 500 ca trong 11 ngày liên tiếp, trong khi số tử vong là 69.
Đặc biệt, 94% ca tử vong trong tuần trước đều là người trên 60 tuổi.